Tướng nguy cơ trong thương mại điện tử. Thời gian qua, tình trạng hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng được giao bán đánh lừa người tiêu dùng trên các sàn thương mại điện tử.
Hoặc website mua bán trực tuyến đang gia tăng nhanh chóng.
Theo các chuyên gia, khi mua hàng trên mạng, người tiêu dùng rất khó phân biệt giữa trang web bán hàng được cấp phép và chưa được cấp phép.
Giữa loại hàng có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng và hàng giả, hàng nhái.
Và việc phát hiện, quản lý, xử lý những trường hợp này hết sức khó khăn bởi các giao dịch mà sản phẩm là hàng giả, hàng nhái.
Thường không có hóa đơn chứng từ cụ thể.
Nhiều website, tài khoản giao dịch trên mạng xã hội chỉ là địa chỉ ảo, cho nên khó kiểm soát và xử lý khi có sai phạm.
Vì thế, dù phát triển thương mại điện tử là xu hướng tất yếu trong thời đại công nghệ số.
Vẫn cần có những biện pháp kiểm soát chặt chẽ nhằm hạn chế những nguy cơ biến tướng từ loại hình giao dịch này.
Còn trên báo Lao động hôm nay có bài Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội nhức nhối cuộc chiến bãi giữ xe chiếm vỉa hè.
Mặc dù đã có những nỗ lực hết sức trong công tác chống lấn chiếm vỉa hè, lòng đường để làm bãi giữ xe của chính quyền và các lực lượng chức năng.
Nhưng tại hai đô thị lớn là thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, cuộc chiến này vẫn đang chưa đi đến hồi kết.
Thành phố Hồ Chí Minh thì nhiều điểm trông giữ xe ngang nhiên tồn tại.
Còn tại Hà Nội, nhan nhản bãi giữ xe không phép và trái phép, thu sai quy định khiến người dân phải chịu phí cắt cổ.
Nhà nước thất thu, còn túi tiền của một số người ngày càng phình to và đường phố trong nội đô vẫn ùn tắc.
Cuộc chiến với bãi đỗ xe chiếm vỉa hè đang rất nóng ở cả hai trung tâm kinh tế xã hội lớn nhất nước.
Cũng liên quan đến vấn đề này, trên báo Thanh Niên có bài viết Giao dân quản lý vỉa hè.
Sau thời gian loay hoay với việc giải quyết lấn chiếm, tái lấn chiếm vỉa hè.
Ubnd tp Hồ Chí Minh quyết định tạo cơ chế sử dụng vỉa hè đa chức năng, giao người dân tự sử dụng, tự quản lý.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh quyết định giao các quận, huyện, phường có nghiên cứu phù hợp, cho phép sử dụng vỉa hè cho mục đích khác tại những khu vực phù hợp.
Đối tượng được phép sử dụng phần vỉa hè này phải cam kết đảm bảo hai nguyên tắc.
Thứ nhất là đảm bảo giao thông, chừa lại ít nhất từ 1,5 đến 2 mét dành cho người đi bộ.
Thứ hai, phải tự quản lý, cam kết không lấn chiếm, giữ gìn vệ sinh khu vực tự quản.
Tháo gỡ tình trạng thiếu trường mầm non ở các khu công nghiệp Hà Nội cần sự chung tay là bài viết được đăng trên trang 6 báo Hà Nội Mới.
Thủ đô Hà Nội hiện có 17 khu công nghiệp, khu công nghệ cao tập trung tại các huyện Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh với 146.000 công nhân.
Tỷ lệ lao động nữ chiếm 70%, phần lớn từ độ tuổi từ 18 đến 25.
Tuy nhiên hiện nay mỗi xã chỉ có từ 1 đến 2 trường mầm non công lập.
Các trường mới chỉ tiếp nhận được trẻ từ 18 tháng tuổi trở lên.
Trong khi công nhân lao động được nghỉ thai sản theo quy định là 6 tháng.
Nữ công nhân làm ca chiếm tỷ lệ khá lớn nên việc gửi trẻ gặp nhiều khó khăn.
Theo nhận định của các chuyên gia, để giải quyết vấn đề này cần phải có giải pháp tổng thể, sự chung tay của nhiều phía.
Theo dự kiến sắp tới, Bộ Giáo dục và Đào tạo chuẩn bị công bố chương trình môn học được xây dựng.
Theo chương trình giáo dục phổ thông tổng thể đã được thông qua.
Thay đổi nỗi sợ học thuộc lòng là bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Theo đó, chương trình ngữ văn mới được xây dựng theo hướng mở, không quy định chi tiết về nội dung dạy và học.
Và các văn bản cụ thể mà chú trọng đến những yêu cầu cần đạt về đọc, viết, nói và nghe cho mỗi lớp.
Sẽ chỉ có 6 tác phẩm đưa vào chương trình mang tính bắt buộc là bài thơ Thần, Hịch tướng sĩ, Bình Ngô Đại Cáo.
Truyện Kiều, Văn tế nghĩa sĩ Cần Giuộc và Tuyên ngôn độc lập.
Các tác phẩm văn học khác đưa vào phụ lục.
Các nhóm tác giả viết sách giáo khoa có thể chủ động lựa chọn các tác phẩm khác nhau đưa vào sách giáo khoa.
Nhưng đều hướng đến việc phát triển năng lực, phẩm chất cho học sinh.
Rau hữu cơ được coi là hướng sản xuất bền vững, thân thiện với môi trường, an toàn cho sức khỏe người tiêu dùng.
Tuy nhiên, việc sản xuất rau hữu cơ vẫn còn gặp không ít trở ngại, nhất là đầu ra cho các sản phẩm.
Sản xuất rau hữu cơ gặp nhiều thách thức là bài viết được đăng trên trang 6 báo Sài Gòn Giải Phóng.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng là một trong những địa phương cung cấp rau hữu cơ với số lượng lớn cho các chuỗi cửa hàng tại nhiều địa phương.
Tuy nhiên, hiện diện tích trồng rau hữu cơ tại đây vẫn còn khá khiêm tốn.
Nguyên nhân là do người nông dân chưa nhận thức được lợi ích bền vững của sản xuất rau an toàn.
Việc chuyển đổi từ sản xuất rau thông thường sang hữu cơ cần có thời gian nên phần lớn tâm lý người dân vẫn còn e ngại.
Trong khi đó, địa phương chưa ban hành chính sách hỗ trợ, văn bản hướng dẫn cụ thể cũng như quy hoạch sản xuất, tiêu thụ sản phẩm trồng trọt hữu cơ.
Người tiêu dùng chưa tin tưởng và khó có thể phân biệt được sản phẩm rau hữu cơ hay không hữu cơ.
Chính vì vậy, dù nhu cầu thị trường cao nhưng sản phẩm rau hữu cơ vẫn khó bán.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.